Theo thông tư số 23 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ban hành năm 2018.
Trước ngày 1 tháng 1 năm 2020, các tàu cá bắt buộc phải thực hiện đánh dấu, giúp cho các lực lượng có liên quan.
Dễ dàng nhận diện tàu cá khi đang hoạt động trên biển nhằm nâng cao hiệu quả quản lý hoạt động khai thác hải sản.
Hiện tỉnh Khánh Hòa quyết liệt triển khai công tác giám sát việc chấp hành quy định của bà con ngư dân.
Theo quy định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Về đánh dấu đối với tàu cá khai thác thủy sản có chiều dài lớn nhất từ 6 m đến dưới 12 m.
Toàn bộ cabin phải sơn màu xanh, trường hợp tàu không có cabin phải sơn màu xanh toàn bộ phần mạn khô của tàu.
Tàu cá khai thác thủy sản có chiều dài lớn nhất từ 12 m đến dưới 15 m, toàn bộ cabin phải sơn màu vàng.
Tàu cá khai thác thủy sản có chiều dài lớn nhất từ 15 mét trở lên, toàn bộ cabin phải sơn màu ghi sáng.
Nếu các phương tiện khai thác thủy sản không chấp hành việc đánh dấu hoặc đánh dấu sai quy định, Chi cục Thủy sản tỉnh Khánh Hòa sẽ.
Đăng kiểm, do đó đến nay nhiều bà con cư dân đã chấp hành việc đánh dấu tàu cá theo quy định.
Hiện toàn tỉnh Khánh Hòa có hơn 9.790 tàu cá, trong đó tàu có chiều dài từ 15 mét trở lên là hơn 810 tàu cá.